Vâng, thưa quý vị và các bạn, áp cao cận nhiệt đới đang có xu hướng suy yếu và rút ra phía đông.
Vùng hội tụ gió dịch chuyển dần sang phía đông và tác động đến khu vực vùng núi Bắc Bộ.
Dự báo sẽ là một ngày cuối tuần mát mẻ, đặc biệt là vào chiều tối và đêm khi mà mưa rào và dông sẽ xảy ra ở vài nơi.
Vùng núi Bắc Bộ có mưa rào và dông, cục bộ có mưa vừa, mưa to.
Nhiệt độ trong khoảng từ 33 đến 35 độ C, có nơi trên 35 độ C.
Tuy nhiên, quý vị vẫn cần lưu ý khi di chuyển bởi những cơn dông bất chợt có thể kéo theo lốc sét và gió giật, rất nguy hiểm khi tham gia giao thông.
Vì vậy nếu thấy hiện tượng thời tiết bất thường thì quý vị cần tìm đến những nơi tránh trú an toàn.
Dự báo thời tiết khu vực Nam Bộ thì do ảnh hưởng của rìa rãnh áp thấp kết hợp với gió mùa Tây Nam.
Nên ở khu vực Nam Trung Bộ và Tây Nguyên, cùng với đó là Nam Bộ thì sẽ tiếp tục có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ thì có mưa vừa mưa to.
Nhiệt độ Nam Bộ trong khoảng từ 29 đến 32 độ C, có nơi trên 32 độ.
Quý vị cần lưu ý thời tiết dù mát mẻ nhưng tuyệt đối không được ra khỏi nhà khi không thực sự cần thiết.
Nghiêm túc tuân thủ hướng dẫn 5K của chính phủ và yên tâm về hàng hóa thiết yếu sẽ đảm bảo đầy đủ cho nhu cầu của quý vị.
Đặc biệt là người dân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vâng, và chi tiết về nhiệt độ của các vùng chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn trong phần sau của chương trình.